Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, chỉ sau một thời gian, Hà Nội dần trở lại với nhịp sống bình thường, các hàng quán, cơ quan, trung tâm thương mại mở cửa trở lại với tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội lại có những diễn biến phức tạp.
Nhiều ca F0 tăng tại 7 ổ dịch. Tuy nhiên, quý vị không cần quá lo lắng vì thành phố đang lên những phương án ứng phó thích hợp để người dân vẫn có thể đảm bảo phòng chống dịch trong tình hình mới.
Những ngày gần đây, sau khi Hà Nội dần trở lại cuộc sống bình thường, các cơ quan, công sở, hàng quán, trung tâm thương mại đã mở cửa trở lại.
Người dân không còn chôn chân bức bối ở nhà tránh dịch mà đã lao ra đường để mưu sinh hay tận hưởng những phút giây thư thái ngoài trời.
Trường học chuẩn bị mở cửa để đón các em tới lớp.
Tuy nhiên, hiện tại các ca mắc COVID-19 của Hà Nội đang tăng nhanh, tình hình dịch của Hà Nội bắt đầu nóng lại.
Hiện tại, Hà Nội có 7 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng, gồm chùm ca bệnh tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Chùm ca bệnh tại Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm, chùm ca bệnh tại An Khánh, huyện Hoài Đức, chùm ca bệnh tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, ổ dịch tại Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, ổ dịch tại thôn Bạch Chứ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Các ổ dịch đều đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó, Hà Nội nêu nguy cơ bùng phát dịch của thành phố do lượng người tới Hà Nội gia tăng, trong khi tâm lý người dân tiêm hai mũi vaccine vẫn còn chủ quan.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, việc ghi nhận các ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội là điều đã nằm trong dự đoán từ trước.
Theo lý giải của chuyên gia này, khi chúng ta đã tiến hành nới lỏng các hoạt động, không chỉ ở Hà Nội mà là trên phạm vi cả nước.
Bên cạnh việc lây lan trong chính địa bàn thành phố, thì mầm bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào là điều khó tránh khỏi.
Đặc biệt là dòng người về từ các vùng đang có dịch như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Kể cả một số địa phương đang có dịch ở phía Bắc.
Chuyên gia cũng chia sẻ, Hà Nội là nơi có sự giao thương lớn và đông người.
Một khi đã nới lỏng các biện pháp giãn cách thì sẽ rất dễ lây lan mầm bệnh.
Chúng ta cần chấp thuận việc ghi nhận ca nhiễm, vấn đề là phải phát hiện sớm để truy vết các ổ dịch.
Vẫn sẽ tiến hành phong tỏa các khu vực có dịch, nhưng phải phong tỏa rất hẹp.
Tính toán làm sao để vừa kiểm soát chặt, không làm lây lan mầm bệnh.
Nhưng cũng không ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế và an sinh xã hội của người dân.
Hà Nội thời gian vừa qua cũng đã làm tốt điều đó.
Phó giáo sư Fu chia sẻ, chính nhờ xét nghiệm sàng lọc các trường hợp ho, sốt.
Đã giúp Hà Nội phát hiện các ổ dịch đang âm thầm lây lan trong cộng đồng.
Các ca bệnh này chính là phần nổi giúp chỉ điểm tảng băng chìm.
Xét nghiệm là một trong những công việc quan trọng để có thể nhanh chóng phát hiện sớm.
Các ổ dịch trong cộng đồng và đánh giá nguy cơ dịch.
Đặc biệt là xét nghiệm tất cả các trường hợp ho, sốt.
Theo Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng, phải kiểm soát tốt người dân đi, đến.
Thì thành phố mới có thể thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Tiếp tục tăng cường nâng cấp hệ thống y tế cơ sở.
Chuẩn bị sẵn sàng các khu cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị.
Các địa phương tiếp tục kiện toàn liên quan đến truy vết, cách ly, xét nghiệm.
Và sàng lọc nơi nguy cơ cao.
Cùng với đó, tăng cường quản lý giám sát và lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Cho người về từ các địa phương khác, đặc biệt có yếu tố dịch tễ.
Liên quan từ các tỉnh có dịch trở về, yêu cầu thực hiện nghiêm.
Việc tự giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà, kiểm tra, xử phạt nghiêm.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Theo quy định của Trung ương và thành phố, gắn với trách nhiệm người đứng đầu.
Chính quyền các cấp tập trung xử lý rứt điểm các ổ dịch phát sinh trên địa bàn.
Vấn đề ở đây là chúng ta không giãn cách, cấm đoán như giai đoạn trước.
Các hoạt động vẫn cho phép mở cửa nhưng phải có điều kiện an toàn.
Để làm sao kiểm soát dịch bệnh không bùng phát.
Đây là việc rất quan trọng lúc này, Phó giáo sư Phu nhấn mạnh.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, bên cạnh các phương án đang triển khai.
Hà Nội cũng cần tập dượt các phương án khác như thí điểm cách ly F1.
Điều trị f có đủ điều kiện tại nhà để xây dựng quy trình tập huấn.
Cho y tế tuyến dưới.
Đồng quan điểm, theo Phó sư Phu, để chung sống an toàn với dịch.
Hà Nội trước mắt nên sớm có phương án cho các F1 đáp ứng đủ điều kiện.
Phòng ốc quy định của Bộ Y tế được cách ly tại nhà.
Việc này sẽ giúp tránh quá tải cho các khu cách ly, tránh hiện tượng.
Lây nhiễm chéo trong các khu cách ly, cùng với đó giảm thiểu ảnh hưởng.
Về cuộc sống và kinh tế của người thuộc diện cách ly.
Về vấn đề tiêm vaccine, theo chuyên gia này, Hà Nội cần đẩy nhanh.
Việc tiêm vaccine đối với đối tượng người già và người có bệnh nền.
Tiêm vaccine cho trẻ em khi có nguồn vaccine.
Hà Nội cần ra soát để tiêm vaccine cho cả những người ở tỉnh thành khác trở về.
Bởi trong thời gian nới lỏng vừa qua, nhiều người ở vùng khác về địa phương.
Chưa được tiêm đủ mũi vaccine.
Phó giáo sư Fu cũng nói thêm, một vấn đề rất quan trọng là người dân.
Cần phải thực hiện tốt khuyến cáo 5K.
Đây là biện pháp để có thể giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Người dân trong giai đoạn này tuyệt đối không được chủ quan.
Kể cả người đã được tiêm vaccine, bởi vẫn có nguy cơ.
Nhiễm bệnh và lây lan sẽ rất nguy hiểm nếu lây cho người nguy cơ cao.
Người dân cần lưu ý rằng bên cạnh mình luôn có khả năng có f.
Những người đi từ vùng dịch về có trách nhiệm cách ly.
Hoặc theo dõi sức khỏe tại nhà đúng theo quy định.
Để không lây lan dịch cho gia đình và cộng đồng.
Vì có thể mình đã nhiễm SARS-CoV-2 mà mình không biết.
Nếu chúng ta buông lỏng, không có trách nhiệm với bản thân và cộng đồng.
Thì dịch bùng lên và không kiểm soát được là điều tất yếu.
Thành ủy Nguyễn Văn Phong cho biết, thời gian tới, để thích ứng an toàn.
Linh hoạt với tình hình dịch bệnh, thành phố Hà Nội sẽ xây dựng kịch bản.
Phòng chống dịch covid mười chín cao hơn so với kịch bản hiện nay.
Đồng thời tính đến các phương án quản lý F1, F.
Với những bước đi phù hợp với điều kiện thực tế.
Hà Nội đã chuẩn bị mức độ cao nhất với các điều kiện phục vụ.
Điều trị, cách ly với quan điểm xuyên suốt là F1 cách ly tập trung.
F điều trị tại bệnh viện.
Đồng thời, thành phố cũng tăng cường cho cơ sở y tế về mọi mặt.
Tiếp tục củng cố, nâng cao về nhân sự, trang thiết bị cho cơ sở y tế hạng 1.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng Chính phủ đặc biệt nhấn mạnh.
Khi đã sẵn sàng chấp nhận có dịch COVID-19, hệ thống giám sát y tế toàn xã hội.
Nhất là hệ thống trường học, cơ sở y tế phải nâng mức cảnh báo phòng chống dịch.
Lên một bước so với trước đây.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Nhiệm vụ thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Vaccine phòng COVID-19 đảm bảo an toàn, hiệu quả, yêu cầu các cơ sở tiêm chủng.
Sử dụng ứng dụng nền tảng sổ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Các địa phương chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn để không bị động.
Tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị ở cấp cơ sở để phân loại.
Điều trị, nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở như nhân lực, thuốc.
Tập huấn công tác hồi sức cấp cứu phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường tuyên truyền nhằm thúc đẩy tính tự giác.
Tích cực của người dân trong phòng chống dịch, đặc biệt là hướng dẫn các biện pháp.
Thích ứng an toàn, nâng cao nhận thức của người dân để thích ứng trong tình hình mới.
Đối với việc đi học trở lại của học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã tập trung chỉ đạo hướng dẫn.
Đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch cho học sinh trở lại trường.
Thành phố đã đồng ý cho học sinh nhiều khối lớp đi học trở lại trường học.
từ ngày tám tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, thành phố Hà Nội đề xuất chính phủ tiếp tục quan tâm chỉ đạo Bộ Y tế.
Bố trí sớm đủ vaccine phòng covid mười chín để tiêm cho người dân.
Bên cạnh đó, Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể về cách đánh giá.
Cấp độ dịch tại cấp huyện, tỉnh.
Hiện nay theo hướng dẫn mới, chỉ có đánh giá ở cấp xã và nhỏ hơn.
Để trên cơ sở đó có các biện pháp thích ứng, phù hợp và linh hoạt.
Thành phố Hà Nội cũng đề nghị cần có hướng dẫn cụ thể về tần suất.
Và tỷ lệ thực hiện xét nghiệm sàng lọc sars cov hai đối với các nhóm đối tượng.
Tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh và khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị, với tình hình dịch có những diễn biến mới.
Thành phố Hà Nội vẫn đang nhanh chóng, kịp thời xây dựng những kịch bản.
Phương án ứng phó, tổ chức diễn tập, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống dịch.
Trên địa bàn để không rơi vào thế bị động và có hiệu quả tốt nhất.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay.
Kính mong quý vị chú ý theo dõi sức khỏe, đảm bảo quy định 5K.
Và luôn cập nhật những tin tức mới nhất về dịch COVID-19 trong cả nước.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và xã hội.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.